Thưa quý vị, những ngày vừa qua thì Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang liên tục nhận được tin báo về một nhóm đối tượng.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật trang sức táo tợn trên địa bàn, gây nguy hiểm đặc biệt cho người tham gia giao thông.
Trước tình trạng trên, lực lượng công an huyện đã nhanh chóng xác lập chuyên án, bắt giữ các đối tượng có liên quan, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng ngày 2 tháng 3, chị Lê Ngọc Quyên chở con trai nhỏ từ nhà đến trường học.
Khi đến đoạn đường vắng thì bị hai đối tượng lạ mặt điều khiển xe mô tô áp sát, khiến xe mẹ con chị Quyên mất lái.
Nhân cơ hội đó, chúng bất ngờ giật đi sợi dây chuyền 2,7 chỉ vàng của chị Quyên đang đeo trên cổ rồi tăng ga tẩu thoát.

đoạn đường vắng thì bị hai đối tượng lạ mặt điều khiển xe mô tô áp sát khiến xe mẹ con chị quyên mất lái
Nhận đã thực hiện chót lọt 4 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Mỗi khi cần tiền tiêu xài, các đối tượng sẽ rủ nhau sử dụng xe máy đi vòng quanh các khu vực vắng người vào sáng sớm.
Tìm kiếm và tiếp cận chủ yếu những người phụ nữ đeo nhiều trang sức trên người, không có khả năng chống trả.
Khuyến cáo bà con nên đề cao cái cảnh giác quản lý tài sản của mình.
Đặc biệt là khi ra ngoài đường thì không nên đeo nữ trang trên người.
Bởi vì đây là điều kiện thuận lợi để đối tượng nó hoạt động gây án.
Đồng thời thì mong rằng bà con tích cực tham gia công tác phòng chống tội phạm.
Đặc biệt kịp thời phát hiện đối tượng và báo cáo cho cơ quan có chức năng để sớm chúng ta xử lý các đối tượng.
Để góp phần bình yên, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hành vi của các đối tượng có thể trực tiếp gây nguy hiểm đến tính mạng của người bị hại, những người tham gia giao thông.
Chính vì vậy, chủ động cảnh giác trong mọi hoàn cảnh chính là điều mọi người cần ghi nhớ.
Để hạn chế tối đa việc kẻ xấu lợi dụng.